Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Đà Lạt đã tổ chức lễ cầu siêu tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông năm 2018.
Lễ cầu siêu được Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Đà Lạt tổ chức trong 3 ngày mùng 7, mùng 8 và mùng 9 tháng 9.
Đây là năm đầu tiên Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Đà Lạt tổ chức để bày tỏ niềm xót thương đối với các nạn nhân và gia đình nạn nhân bị tai nạn giao thông.
Đồng thời chia sẻ những đau thương, mất mát để phần nào xoa dịu nỗi đau đối với người thân của họ.
Nhân dịp này, Ban An toàn giao thông thành phố Đà Lạt cũng kêu gọi người dân nâng cao ý thức, trách nhiệm khi tham gia giao thông, góp phần tạo ra một môi trường giao thông an toàn cho bản thân và cho cộng đồng.
Từng bước giảm thiểu số người chết, số người bị thương và số vụ tai nạn giao thông khoảng 5 đến 10% mỗi năm.